Nguyên nhân khiến cá bè của nhiều hộ dân trên sông La Ngà, Đồng Nai bị chết lên đến hơn 1.900 tấn.
Được xác định là do thiên tai và đến nay đã hơn 40 ngày kể từ khi xảy ra sự việc.
Người nuôi cá đang gặp rất nhiều khó khăn, trong khi nguồn hỗ trợ từ phía nhà nước.
Chính là phao cứu sinh mà họ đang mong chờ nhất thì vẫn chưa được thực hiện.
Hiện tại các cơ quan liên quan của tỉnh Đồng Nai vẫn đang loay hoay tìm giải pháp.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Đồng Nai.
Đã 40 ngày trôi qua sau sự cố cá chết đồng loạt, gia đình chị Ngô Thị Tiến.
Ngụ tại ấp 5 xã La Nga vẫn chưa thể vượt qua được cú sốc do đột ngột mất đi khối tài sản lớn.
Với khoảng 30 tấn cá, ước tính trên 1 tỷ đồng. Từ hôm có chết giờ thì gia đình em suy sụp luôn. Chồng em thì nhập viện gì đó. Thì rồi em không giờ chỉ là giờ ngày nào em sống mặn được ngày nào thì em sống ngày đó thôi, em sống qua ngày thôi.
Trong khi đó chịu thiệt hại hơn 20 tấn cá, ước tính khoảng 1 tỷ đồng.
Hộ anh Đinh Văn Hiệp đang bắt đầu khôi phục lại việc nuôi.
Trên các bẻ cá cũ của gia đình, anh đã thả được 5 dẻo cá riêu hồng giống.
Nhờ vào các đại lý cám chấp nhận cho anh gối đầu cả con giống đến nguồn thức ăn.
Tuy nhiên, hộ anh Hiệp chỉ là một trong số ít trường hợp mạnh dạn tái đàn trở lại.
Trong số 132 hộ bị thiệt hại cá chết.
Nói chung là không làm.
Nuôi lại thì gia đình không biết làm gì khác.
Các ngành chức năng tỉnh Đồng Nai và huyện Định Quán đã tiến hành thẩm tra.
Xác minh và thống kê lại số hộ cũng như thể tích các bè bị thiệt hại.
Sau 15 ngày, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai sẽ căn cứ danh sách.
Để hỗ trợ thiệt hại cho người dân theo Nghị định số 02 của Chính phủ.
Thì trước mắt thì Ủy ban nhân huyện đã chỉ đạo cho các ngành liên quan.
Trực tiếp là phòng Tài nguyên Môi trường, phòng Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Công an huyện và Ủy ban dân hai xã Phú Ngọc và La Ngà.
Là rà soát thống kê lại những cái gì các hộ bị ảnh hưởng.
Đặc biệt là theo nghị định 02 là về khảo sát lại là diện tích.
Và thể tích nuôi của các lồng bè và dèo để có cái phương án hỗ trợ chính thức.
Trên sông La Nga đoạn qua huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Hiện không còn cảnh thuyền bè tấp nập với bến cá, với kẻ bán người mua.
Thay vào đó là khung cảnh ảm đạm, vắng vẻ đến yên tĩnh.
Những ngư dân vốn bận rộn.
Với công việc bè lưới, giờ nhàn rỗi, không công ăn việc làm.
Điều bây giờ họ mong muốn là sớm nhận được nguồn hỗ trợ từ nhà nước.
Để khôi phục lại việc chăn nuôi, ổn định cuộc sống.